Chủ yếu do giá điện trong tháng giảm 2,72% và giá thuê nhà ở giảm 0,09%, nhóm bưu chính viễn thông giảm 0,04%, văn hóa, giải trí và du lịch giảm 0,01%. Chương trình có quy mô 500 gian hàng, phân bổ thành hai khu chính.
Khu gian hàng doanh nghiệp tp hcm sẽ trưng bày sản phẩm chủ lực, sản phẩm bình ổn thị trường.
Sản phẩm của doanh nghiệp uy tín của các hội ngành nghề tp hcm.
Khu vực gian hàng địa phương, trưng bày đặc sản vùng miền, sản phẩm công nghiệp tiêu dùng.
Hàng nông sản, thực phẩm đạt chuẩn an toàn, các sản phẩm có tiềm năng xuất khẩu của địa phương.
Để đẩy mạnh tiêu thụ hàng hóa, chương trình triển khai nhiều hoạt động khuyến mãi.
Giảm giá với mức khuyến mãi từ 50% đến 100% giá trị hàng hóa trong thời gian tham gia chương trình kích cầu tiêu dùng 2020.
Đây cũng là điều kiện để kết nối trực tiếp giữa đơn vị sản xuất với nhà phân phối.
Giữa đơn vị sản xuất với sản xuất, giữa đơn vị sản xuất với xuất khẩu.
Để các sản phẩm có tiềm năng của thành phố có thể xuất khẩu ra nước ngoài.
Sáu tháng năm 2020, ngân hàng tại tp hcm cơ cấu 384.610.
Tỷ đồng nợ vay ảnh hưởng dịch covid mười chín.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh thành phố giảm lãi suất, cơ cấu lại nợ, giữ nguyên nhóm nợ.
Và cho vay mới với lãi suất thấp cho gần 240 khách hàng.
Tổng cơ cấu đạt hơn 384 tỷ đồng.
Chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp đã thực hiện hơn 129.000 tỷ đồng cho hơn 6.300 khách hàng.
Cho vay theo chương trình bình ổn thị trường.
Dư nợ cho vay đến cuối tháng 5 năm 2020 đạt 603 tỷ đồng.
Dư nợ cho vay trong khu chế xuất, khu công nghiệp đạt hơn 176.000 tỷ đồng, tăng 10% so với cuối năm trước.
Trong đó dư nợ cho vay ngắn hạn đạt hơn 128 tỷ đồng.
Ngoài chương trình kết nối ngân hàng, doanh nghiệp, cho vay hỗ trợ doanh nghiệp cũng được các ngân hàng thương mại tích cực đẩy mạnh.
Tại hội nghị đã diễn ra lễ ký kết hợp đồng tín dụng giữa 16 ngân hàng thương mại và 32 doanh nghiệp trên địa bàn.
chương trình nghệ thuật của tp hcm
Chương trình nghệ thuật đặc biệt với chủ đề Tự hào thành phố mang tên Bác.
Điểm nhấn của lễ bế mạc chương trình kỷ niệm 44 năm ngày thành phố Sài Gòn Gia Định chính thức vinh dự được mang tên Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hai tháng 7 1976, 2 tháng 7 2020 với chủ đề Tự hào thành phố mang tên Bác.
Diễn ra vào ngày 2 tháng 7 tại phố đi bộ Nguyễn Huệ thực sự để lại nhiều ấn tượng với công chúng.
Chương trình nghệ thuật tự hào thành phố mang tên Bác khắc họa hành trình đổi mới và phát triển của thành phố.
Bằng ngôn ngữ của vũ điệu, ngôn ngữ của nhạc họa, để người xem không chỉ cảm bằng mắt mà còn song hành với hành trình ấy bằng ký ức, hoài niệm và cả những giấc mơ.
Chương trình được chia thành ba chương, lần lượt với các tên gọi.
Có một thời như thế, thành phố đón bình minh và khát vọng thành phố trẻ với nhiều hình thức biểu diễn từ nhạc trẻ đến vọng cổ.
Từ múa đến biểu diễn võ thuật, từ trích đoạn cải lương đến kịch nói.
Chương trình là một bức tranh tổng hòa đa sắc về đời sống văn nghệ phong phú và thu hút.
Thưa quý vị, thành phố Sài Gòn Gia Định vinh dự được Quốc hội của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Chính thức đặt tên là thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 2 tháng 7 năm 1900.
Xuyên suốt gần 40 năm qua, với vai trò là đô thị đặc biệt, một trung tâm lớn về kinh tế, văn hóa.
Giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ.
Đầu mối giao lưu và hội nhập quốc tế, là đầu tàu, động lực có sức thu hút và sức lan tỏa lớn.
Của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tp hcm luôn phát huy truyền thống cách mạng vẻ vang.
Kiên cường, phấn đấu không ngừng với tinh thần cùng cả nước, vì cả nước, vượt qua khó khăn.
Thách thức trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Xứng đáng với vinh dự thành phố được mang tên Bác và danh hiệu thành phố anh hùng.
Anh hùng lao động thời kỳ đổi mới.
Để thay cũ, đổi mới, bước qua quá khứ, hướng đến một tương lai tươi đẹp, tự do và hòa bình.
Sài Gòn đã được đổi tên, vinh dự lấy tên của vị chủ tịch vĩ đại của dân tộc.
Ý nguyện này từ rất lâu đã là tâm nguyện của nhân dân Nam Bộ.
Được thể hiện ở bản dân nguyện được ký tên bởi 57 đại biểu nhân dân Nam Bộ.
Ban dân nguyện ra đời ngày 25 tháng 8 năm 1946 đã cất lên tiếng nói của lòng dân.
Xin Quốc hội và Chính phủ Trung ương đổi ngay.
Tên thành phố Sài Gòn lại làm tên thành phố Hồ Chí Minh để tượng trưng sự chiến đấu.
Hy sinh và cương quyết trở về với Tổ quốc của dân Nam Bộ.
Cho đến khi hoàn toàn giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Câu chuyện đổi tên một lần nữa được đặt ra cấp thiết hơn.
Và cuối cùng, ngày 2 tháng 7 năm 1976, kỳ họp đầu tiên của Quốc hội khóa 1 của đất nước thống nhất.
Đã thông qua việc đổi tên Sài Gòn thành thành phố Hồ Chí Minh.
Việc đổi tên gọi đã trở thành niềm hạnh phúc.
Lớn lao của toàn thể người dân Sài Gòn, người dân miền Nam nói riêng.
Và nhân dân cả nước nói chung.
Đây cũng chính là sự vinh dự lớn lao cho nhân dân thành phố anh hùng.
Đã không tiếc máu xương trong sự nghiệp kháng chiến bảo vệ Tổ quốc.
Việc đặt tên Bác cho thành phố cũng chính là lưu lại một ký ức lịch sử.
Từ thành phố này, bác đã lên tàu ra nước ngoài.
Mở đầu 30 năm hành trình đi khắp năm châu bốn bể.
Tìm đường cứu nước, giành tự do, giải phóng dân tộc.
Đến 26 tháng.
Tư thì được vinh dự là làm cái nhiệm vụ thọc sâu vào giải phóng Sài Gòn.
Thì như thế là chính đơn vị chúng tôi là quân đoàn 4.
Được sư đoàn là giao, bộ chỉ huy chiến dịch là giao cho quân đoàn.
Trường này là cắm cờ Dinh Độc Lập.
Chúng tôi vào đến cầu Thị Nghè.
Tức là cái đường lúc đấy gọi đường thực.
Hồng Thập Tự, bây giờ là Nguyễn Thị Minh Khai.
Thì dân ra đón chúng tôi cũng như là người thân trở về.
Và tặng hoa rồi cho dừa, cho trái cây để ăn.
Thế là rất vui nhưng mà không tiến được.
Thế chúng tôi phải xuống xe và xin cảm ơn nhân dân.
Để cho chúng tôi tiếp tục phát triển làm nhiệm vụ.
Chúng tôi vào thì chiếm đài phát thanh.
Chiếm Bộ Quốc phòng và chiếm Bộ Tư lệnh Hải quân.
Thế thì như thế vào thì đến đúng 11 giờ 30 thì chúng tôi họp điểm ở trước Dinh Độc Lập.
Thì thủ trưởng Năm Phong lúc ấy là sư trưởng, bây giờ ông là trung tướng.
Ông nói là quân đoàn 2 cắm cờ trên, chúng tôi cắm cờ dưới.
Một thời gian khó của ký ức đã lùi xa.
Ngày nay, thành phố Hồ Chí Minh trở thành một trung tâm hàng đầu về kinh tế, xã hội, văn hóa của cả nước.
Một đô thị rực rỡ thu hút đầu tư nước ngoài, luôn đi đầu trong đổi mới.
Đô thị ấy đã phát huy mạnh mẽ của các giá trị truyền thống.
Đồng thời tiếp thu có chọn lọc văn hóa của các nước phát triển.
Để tạo nên một văn hóa đô thị mới đầy hiện đại, cởi mở mà vẫn rất đậm đà bản sắc.
Năm qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tp Hcm đã luôn phát huy truyền thống anh hùng.
Đoàn kết, thống nhất, năng động, sáng tạo, nỗ lực phấn đấu bền bỉ, vượt lên.
Khó khăn, thách thức, huy động tốt mọi nguồn lực với tư duy đổi mới.
Cách làm mới phù hợp với thực tiễn của thành phố, của đất nước, đạt được những thành tựu to lớn.
Trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội, quốc phòng.
Đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đến hết năm 2019, tổng sản phẩm trên địa bàn GRDP ước đạt 1 347 369 tỷ đồng.
Tăng 8,32% tỷ trọng quy mô kinh tế thành phố so với quy mô kinh tế cả nước.
Là 23,97%, cao hơn năm 2017 và năm 2016 23,4%, cao nhất từ trước đến nay.
Tổng vốn đầu tư toàn xã hội chiếm tổng số vốn đầu tư nước ngoài của thành phố lên hơn 47 tỷ usd.
Với gần 9.200 dự án còn hiệu lực hoạt động.
Có thể nói, thành phố luôn giữ vững vị trí đầu tàu kinh tế của cả nước.
Mặc dù chỉ chiếm 0,6% diện tích và 8,6% lao động cả nước.
Nhưng thành phố Hồ Chí Minh đóng góp lớn nhất vào tổng sản phẩm nội địa.
Chiếm 23% GDP và đóng góp lớn nhất thu ngân sách cả nước, chiếm 27.
Để có thể đạt được những thành tích như ngày hôm nay.
Để có thể đạt được những sự phát triển về kinh tế, văn hóa, xã hội như ngày hôm nay.
Thì bản thân mỗi cán bộ đảng viên.
Và nhân dân, người dân của thành phố luôn thể hiện sự đồng lòng.
Sự quyết tâm và đặc biệt là cùng đoàn kết để hỗ trợ giúp đỡ nhau.
Trong quá trình lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Trên từng địa bàn, khu phố, ấp, thị trấn đến các quận huyện.
Đến các sở ngành, đến các doanh nghiệp, đến các đơn vị sự nghiệp.
Trên toàn bộ địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh.
Ở tất cả mọi mặt của đời sống.
Thành phố đều đạt những thành tựu đáng trân trọng.
Từ việc duy trì tốc độ tăng trưởng kinh tế cao và liên tục trong nhiều thập niên.
Thu hút đầu tư, tạo nguồn ngân sách và giải quyết các vấn đề xã hội.
Chuyển biến tích cực trong công tác quản lý, phát triển đô thị.
Cải thiện cơ sở hạ tầng, chú trọng tăng trưởng kinh tế với phát triển văn hóa.
Thực hiện tiến bộ và công bằng xã hội.
Trong sự nghiệp giáo dục và đào tạo, chăm sóc y tế đều có chuyển biến tích cực.
Khoa học và công nghệ có nhiều tiến bộ.
Thành phố còn đạt những thành tựu trong cải cách hành chính, cải cách tư pháp đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân thành phố luôn vững vàng về chính trị.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị, xã hội của đất nước.
Một tên gọi mới đã mở ra cả một trang sử vàng.
Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay đã khác Sài Gòn xưa.
Cái khác không chỉ đến từ việc thay đổi tên gọi, mà đó còn là cả một quá trình thay da, đổi thịt.
Thành phố cũng như mỗi người dân.
Đều là một con người mới, mang tư tưởng đúng đắn, mang sắc vóc của thời đại.
Thành phố Hồ Chí Minh, tên gọi ấy đã trở thành một niềm tự hào.
Với quá trình phát triển như vậy, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã nỗ lực phấn đấu rất là nhiều.
Đặc biệt là sự đóng góp từ ý kiến, từ những ý tưởng, sáng kiến của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Cho đảng bộ và chính quyền.
Đã góp phần giúp cho thành phố.
Có những sáng tạo, có những sự chủ động.
Để khắc phục những khó khăn, vươn qua những thách thức.
Để từ đó phát triển cùng với lại các tỉnh thành trong cả nước.
Tham gia vào quá trình phát triển của cả nước Việt Nam của chúng ta.
Trong suốt lịch sử hình thành, phát triển của mình.
Từ Sài Gòn, Chợ Lớn, Gia Định, rồi thành phố Hồ Chí Minh.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào, thành phố vẫn luôn hướng về phía trước.
Tràn đầy khát vọng vươn lên tầm cao mới.
Và trên hết, mãi là thành đồng tổ quốc, luôn đi trước, về sau.
Xứng đáng là thành phố mang tên Bác, thành phố anh hùng.
Và có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Thưa quý vị, xích lô máy hãng Peugeot của Pháp xuất hiện tại miền Nam.
Từ những năm 1940, hay gánh mía đặt trước cửa quán là món quà.
Cho bọn trẻ Sài Gòn trước đây, đều là những đồ vật mang tính hoài niệm.
Bước vào bên trong không gian quán, những ai yêu thích nét đẹp hoài cổ.
Sẽ trầm trồ trước một không gian của Sài Gòn xưa với lối kiến trúc.
Và những món đồ bài trí quen thuộc.
Quán được lát gạch bông kiểu cũ, những bộ bàn ghế gỗ đã ám màu thời gian.
Bức tường là hình ảnh về phố xá, nhà sách, bản hiệu quảng cáo vẽ tay.
Cùng bộ sưu tập những tờ báo đã từng xuất hiện ở Sài Gòn trước kia.
Chúng tôi đang nhắc đến một nơi lưu giữ không gian đời sống của Sài Gòn xưa.
Huỳnh Minh Hiệp đã có 13 năm làm việc cho trung tâm UNESCO.
Nghiên cứu và bảo tồn cổ vật Việt Nam, anh có nhiều điều kiện tiếp cận với hiện vật cổ.
Biết được giá trị của nó, rồi đam mê. Anh Huỳnh Minh Hiệp dành hàng chục năm.
Sưu tập những món đồ mà người dân Sài Gòn xưa thường sử dụng.
Để mở quán cà phê, anh mang ra gần 2.000 món đồ cổ từ thập niên 1990.
Đến 1970, anh Hiệp chia sẻ trong niềm tự hào.
Cái ý tưởng và sưu tập những cái hiện vật Sài Gòn xưa thì cũng cách đây hơn 10 năm rồi.
Nhưng mà cái ý tưởng về cái quán cà phê mà tái hiện cái Sài Gòn xưa.
Thì lúc mà tôi công tác trong ngành điện ảnh á, thì chung với một cô diễn viên.
Đó là diễn viên Kim Tuyến. Thì Tuyến có nói tôi là anh có rất nhiều hiện vật.
Tại sao không dựng một cái quán cà phê để trưng bày những hiện vật mà anh sưu tập?
Cho công chúng đến tham quan.
Thì bắt đầu từ đó thì tôi đã lập quán cà phê với những người bạn.
Có chung cái ý thích và đam mê những hiện vật xưa đó.
Lập lên cái quán cà phê lúa Sài Gòn để trưng bày tất cả những hiện vật.
Với tính cách của một người năng động, ham học hỏi và cởi mở.
Minh Hiệp được nhiều người quý mến và nhanh chóng kết bạn với những bậc tiền bối về đồ cổ.
Trở thành một trong những người có tiếng với giới sưu tầm.
Tại không gian hơn 300 m hai có đầy đủ những hiện vật.
Chẳng hạn về ẩm thực, chai bia la de hiệu con cọp, chai nước ngọt đủ loại trước năm một nghìn chín.
Lon sữa hộp Guigoz, khuôn làm bánh kem champagne, xe hủ tiếu, thư tịch cổ từ xưa nhất là giấy thuế thân.
Được làm vào năm 1891, cho đến những cuốn sách khổ nhỏ ghi lời thoại.
Lớp lang của những vở tuồng từ năm 1950 đến năm 1970.
Là chiếc xe Motobican của giám mục Ngô Đình Thục do Khâm sứ Tòa Thánh Vatican tại Đông Dương tặng.
Có kèm theo đầy đủ giấy tờ chứng minh.
Dù sưu tầm đa dạng, nhưng thứ mà Huỳnh Minh Hiệp quý nhất xen lẫn tự hào bởi nó không đụng hàng.
Là những tờ quảng cáo cho các bộ phim Pháp, Việt, thứ mà ngày xưa gọi là program, bây giờ gọi là poster.
Poster thời xa xưa được in đơn giản, một màu trên giấy thô.
Già nhất trong các poster là mẫu quảng cáo cho bộ phim Let's.
Do các tài tử Robert Montgomery và Max Evans đóng vai chính.
Rồi poster của phim Cup Able chiếu ở rạp Casino, sau này là rạp Cầu Bông.
Năm 1938, quán cà phê theo phong cách Sài Gòn xưa đã thu hút nhiều khách đến.
Không gian nhuộm màu sắc hoài cổ khi phần lớn đồ vật trong quán đều từng một thời quen thuộc với người Sài Gòn.
Đó là những bộ bàn ghế gỗ, sàn nhà sạch bông, biển quảng cáo, v v.
Khi mà bước vào quán này á, thì mình cảm thấy là mình có một cái thêm một cái góc nhìn trực quan hơn về cuộc sống của cha ông ngày xưa. Đấy.
Nói chung là cũng rất là trân trọng cái anh chủ quán này.
Ảnh sưu tầm những cái hiện vật này để giữ lại cho mình lớp trẻ.

Mới đây, Tổ chức Kỷ lục Việt Nam chính thức xác lập hai kỷ lục mới đến kỷ lục gia, nhà sưu tập Huỳnh Minh Hiệp.
Với hai bộ sưu tập mang giá trị lịch sử, văn hóa Việt Nam nói chung và Sài Gòn nói riêng, giai đoạn trước năm 1975.
Gồm bộ sưu tập program poster phim chiếu rạp và các tư liệu, hiện vật về cải lương Việt Nam giai đoạn trước năm 1975 nhiều nhất.
Nhà sưu tập Huỳnh Minh Hiệp hiện lưu giữ khoảng 300 hiện vật về cải lương Việt Nam trước năm 1975.
Và tiệm cà phê lúa Sài Gòn, nơi trưng bày các hiện vật tái hiện Sài Gòn xưa trước năm.

Có thể nói Huỳnh Minh Hiệp có công rất lớn trong việc gìn giữ và phát huy văn hóa của mảnh đất Sài Gòn hoa lệ xưa.
Những đặc trưng và những vàng son của những năm tháng không bao giờ quên.
Nhờ sự lưu giữ, quảng bá, phát huy mà gần 5.000 hiện vật phong phú và đa dạng còn tận bây giờ.
Nhiều người gọi anh như một bảo tàng tổng hợp về Sài Gòn xưa.
Thưa quý vị, trong suốt lịch sử hình thành phát triển của mình.
Từ Sài Gòn, Chợ Lớn, Gia Định, rồi thành phố Hồ Chí Minh, trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Thành phố vẫn luôn hướng về phía trước, tràn đầy khát vọng vươn lên tầm cao mới.
Và trên hết, mãi là thành đồng Tổ quốc, luôn đi trước, về sau, xứng đáng là thành phố mang tên Bác.
Thành phố anh hùng và có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Thưa quý vị, chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay kỳ này của truyền hình Nhân dân xin được kết thúc tại đây.
Quý vị và các bạn có những chia sẻ với chương trình hoặc có những vấn đề cần được phản ánh.
Hãy liên hệ với chúng tôi qua hộp thư tbhcmhomnay.tv.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào tuần sau